Công dân có thể liên hệ đến đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp hoặc Tổng đài bảo hộ công dân.
Theo số điện thoại trên màn hình. Sẵn sàng hỗ trợ kịp thời công dân Việt Nam trong trường hợp. Tiếp tục loạt điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm là 7301S và 7303D. Hai bị can Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn 950 triệu đồng của các chủ phương tiện, cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn đang hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Nguyên là kế toán tri cục thi hành án dân sự huyện Đức Trọng nhưng lại có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Thị Phương Trang, chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam.
Điều tra ban đầu, Trang đã vay mượn tiền của nhiều người để kinh doanh bất động sản.
Tuy nhiên thời gian gần đây, Trang không trả lại tiền nên những người cho vay đã làm đơn tố giác.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định Trang đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra vào chiều qua.
Nạn nhân cũng chính là người gây ra tai nạn.
Nguyễn Văn Hiếu, chú tỉnh Tiền Giang đã điều khiển xe máy đi ngược chiều trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cụ thể, khi xe khách đang lưu thông vòng xoay cao tốc ra ngã tư Đồng Tâm, phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Dù đã giảm tốc độ để tránh nhưng người đàn ông vẫn lái xe tông trực diện vào đầu xe khách.
Hậu quả là người đàn ông bị thương tích nặng.
Xe khách vỡ kính chắn gió và hư hỏng phần bên phải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt phối hợp với Công an xã Tam Hiệp điều tra nguyên nhân.
Trong phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
nguyễn văn hiếu chú tỉnh tiền giang đã có mặt phối hợp với công an xã tam hiệp điều tra nguyên nhân
nguyễn đức mạnh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu hộp hậu thường trú tại hai mươi chín trên chín mươi ba trên tám mươi một đường đà nẵng phường lạc viên quận ngo quyền tp hcm
Về hai tội danh trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
là đối tượng nguyễn thị mai sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Văn Cường sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu phố Tân Hòa, thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.